9 bị cáo bị đưa ra xét xử trong vụ án gồm Vì Văn Toán, Bùi Văn Công, Lường Văn Hùng, Lường Văn Lả, Phạm Văn Nhiệm, Phạm Văn Dũng, Cầm Văn Trương, Bùi Thị Kim Thu và Vương Văn Hùng.
Theo kết luận điều tra, khoảng 18 h ngày 4 tháng 2 năm 2019, tức ngày 30 Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.
Bùi Văn Công, Vương Văn Hùng, Phạm Văn Nhiệm, Lường Văn Lả, Lường Văn Hùng đã cùng nhau dùng phương tiện nguy hiểm bắt cóc Cao Mỹ Duyên.
Nhằm chiếm đoạt tài sản của Trần Thị Hiền, mẹ Cao Mỹ Duyên, theo yêu cầu của Vì Văn Toán.
Ngay sau khi thực hiện hành vi dùng vũ lực bắt cóc Duyên, Bùi Văn Công và Vương Văn Hùng đã chiếm đoạt tài sản có tổng giá trị hơn 10 triệu đồng của Duyên.
Trong quá trình bắt và giữ Cao Mỹ Duyên tại nhà Bùi Văn Công từ ngày 4 đến ngày 6 tháng 2 năm 2019.
Bùi Văn Công, Phạm Văn Nhiệm, Lường Văn Lả, Lường Văn Hùng, Phạm Văn Dũng đã nhiều lần thực hiện hành vi hiếp dâm Cao Mỹ Duyên.
Vương Văn Hùng và Cầm Văn Trương đã cùng các bị can khác thực hiện một lần hành vi hiếp dâm Cao Mỹ Duyên.
Nhằm che giấu hành vi phạm tội, các bị can Vì Văn Toán, Bùi Văn Công, Phạm Văn Nhiệm, Lường Văn Lả, Lường Văn Hùng, Vương Văn Hùng.
Đã cùng nhau sát hại sinh mạng Cao Mỹ Duyên, còn bị cáo Bùi Thị Kim Thu đã không tố giác tội phạm với cơ quan có thẩm quyền.
Trước đó, tại phiên tòa sơ thẩm diễn ra từ ngày 26 đến ngày 29 tháng 12 năm 2019.
Tòa nhân dân tỉnh Điện Biên cũng đã tuyên phạt.
Trên 9 bị cáo, mức án cao nhất là tử hình, bao gồm Vì Văn Toán, Bùi Văn Công, Vương Văn Hùng, Phạm Văn Nhiệm, Lường Văn Hùng và Lường Văn Lả.
Bị cáo Phạm Văn Dũng chịu mức án 10 năm tù về tội hiếp dâm, bị cáo Cầm Văn Trương 9 năm tù về tội hiếp dâm.
Bùi Thị Kim Thu 3 năm tù về tội không tố giác tội phạm.
Phiên tòa phúc thẩm dự kiến diễn ra trong 2 ngày 16 và 17 tháng 6. Ngày hôm nay, Công an tỉnh Nghệ An đã khởi
bị cáo phạm văn dũng chịu mức án mười năm tù về tội hiếp xâm bị cáo cầm văn trương chín năm tù về tội không tố xác tội